Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Đồng Nai vừa kiểm tra phát hiện một doanh nghiệp đang vận chuyển hàng tấn chất thải nguy hại không đúng theo quy định.
Tại ấp 5 xã An Phước, huyện Long Thành, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Nhơn Trạch tiến hành kiểm tra.
Phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Quý Phát sử dụng xe ô tô do ông Trần Thanh Nguyên điều khiển đang thực hiện việc thu gom, vận chuyển 1.210 kg chất thải nguy hại phát sinh từ hoạt động sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn Easy Sports Vina, khu công nghiệp Nhơn Trạch 1.
Qua kiểm tra, công ty Tân Quý Phát không có giấy phép xử lý chất thải nguy hại theo quy định của pháp luật. Phòng Cảnh sát Môi trường đã ra quyết định tạm giữ một xe ô tô và giấy phép lái xe của ông Trần Thanh Nguyên để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Ngày 13 tháng 2, lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành kiểm tra và phát hiện một kho hàng có chứa số lượng lớn phân bón và thuốc bảo vệ thực vật không có hóa đơn chứng từ tại xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 374 kiện hàng với hơn 17.000 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật, phân bón, hóa chất, chất xử lý cải tạo môi trường không có hóa đơn chứng từ.
Không có danh mục được phép lưu hành tại Việt Nam.
Tổng số hàng hóa trị giá khoảng 500 triệu đồng, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cà Mau đã tạm giữ số hàng hóa vi phạm để xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa ra quyết định xử phạt hành chính công ty cổ phần khu công nghiệp Hiệp Phước, địa chỉ tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh số tiền 70.
Triệu đồng do công bố thông tin không đúng thời hạn theo quy định pháp luật.
Cụ thể, công ty cổ phần khu công nghiệp Hiệp Phước đã công bố thông tin không đúng thời hạn trên hệ thống công bố thông tin của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và trên trang thông tin điện tử của Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Các tài liệu sau: báo cáo tài chính các năm 2019, 2020 đã kiểm toán, báo cáo thường niên các năm 2019, 2020, nghị quyết Hội đồng Quản trị số 14 ngày 15 tháng 7 năm 2020 về thay đổi nhân sự.
Trong thời gian gần đây, Công an tỉnh Cà Mau đã nhận được phản ánh của người.

Về việc bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng là các cán bộ tín dụng của một số ngân hàng đóng trên địa bàn thành phố Cà Mau cùng sự sơ hở mất cảnh giác của bị hại.
Các đối tượng đã ra tay thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh khởi tố và bắt tạm giam đối với Huỳnh Hiền Thơm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thơm nguyên là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Theo khai nhận, từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021, Thơm lấy lý do là cần tiền cho khách hàng vay để đáo hạn, chiếm đoạt của một nạn nhân số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Cũng bằng thủ đoạn như trên, Nguyễn Hải Đăng là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có chi nhánh tại Cà Mau đã chiếm đoạt của nhiều người quen với tổng số tiền gần 11,5 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2021 đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau chúng tôi đã thụ lý giải quyết 10 vụ án vụ việc liên quan đến.
Cán bộ tín dụng của ngân hàng, một số ngân hàng thì với tổng số tiền thiệt hại là khoảng trên 45 tỷ đồng.
Qua quá trình giải quyết thì cơ quan điều tra đã tiến hành khởi tố vụ án là 5 vụ án và bắt tạm giam 4 bị can.
Còn lại các cái vụ việc khác thì đang tiếp tục để điều tra xác minh làm rõ.
Cũng với Mark là chuyên viên quan hệ khách hàng doanh nghiệp của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Lê Sơn Lĩnh được cơ quan phân công giải ngân hồ sơ vay của nạn nhân có địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Lợi dụng vào sự tin tưởng của lãnh đạo công ty, Lĩnh đã dùng thủ đoạn gian dối, tự ý làm ba khế ước vay và chiếm đoạt số tiền 1,7 tỷ đồng.
Tiếp đó Lĩnh đã thực hiện hành vi hai lần nữa và chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cũng đề nghị bà con là trước khi vay tiền, trước khi ký vào các cái khế ước nhận nợ thì chúng ta nên xem xét.
Xem kỹ từng trang và từng cái hồ sơ, từng giấy nhận nợ thì để mình khi mình ký vào đó mình mới.
Mới biết được số tiền mình là bao nhiêu mình vay tiền.
Và khi thanh toán hoặc trả tiền thì chúng ta nên đến ngân hàng để trả tiền trực tiếp cho ngân hàng.
Chứ không nên giao trực tiếp cho nhân viên ngân hàng thu hộ.
Việc đó thì dễ bị lợi dụng để mà chiếm đoạt tài sản của mình.
Để tránh bị các đối tượng lợi dụng vào danh nghĩa nhân viên ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần hết sức cảnh giác và cần đọc kỹ những thông tin trên các hồ sơ trước khi ký tên.
Tuyệt đối đừng vì sự chủ quan đặt lòng tin nhầm chỗ, dẫn đến những thiệt hại không đáng có. Thông tin mới nhất có liên quan đến vụ bắn hạ máy bay Vietnam Airlines vào hôm ngày 5 tháng 1 hành trình từ Natia, Nhật Bản về Hà Nội. Cơ quan chức năng Nhật Bản đã xác định được nghi phạm là một người đàn ông Nhật Bản. Đối tượng này theo dõi thông tin của chuyến bay được đăng tải công khai trên mạng và phát sinh hành động đe dọa an ninh an toàn. Trong toàn bộ vụ việc thì đối tượng thực hiện hành vi đe dọa một mình, không có đồng phạm. Đáng chú ý là thông tin ban đầu ghi nhận được là người này có những
Hiện về vấn đề thần kinh không bình thường. Việc đe dọa an ninh an toàn được xác định là có nhưng không nguy hiểm. Hiện nay cơ quan chức năng Nhật Bản vẫn đang tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc và chưa có kết luận chính thức. Thời điểm đối tượng gọi điện đe dọa, chuyến bay khởi hành được khoảng 40 phút và chuẩn bị bay qua vịnh Tokyo. Ngay sau khi nhận được cuộc điện thoại đe
Dọa nêu trên, chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản báo cáo nhanh vụ việc về Vietnam Airlines. Doanh nghiệp này sau đó báo cáo vụ việc cho nhà chức trách Nhật Bản.
Cục Hàng không Việt Nam và các cơ quan chức năng của Bộ Công an.
Đồng thời triệu tập cuộc họp của Ủy ban khẩn nguy và tiểu ban chỉ đạo phòng chống khủng bố của doanh nghiệp.
Chuyển sang một thông tin từ Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Tây Ninh.
Đơn vị vừa tạm giữ hình sự đối tượng Võ Thanh Kỳ trú tại thị xã Trảng Bàng về hành vi giết người.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Châu, 53 tuổi, trú cùng địa phương.
Vào chiều ngày hôm qua.
Châu tổ chức uống rượu với ba người bạn, trong đó có Kỳ.
Do có mâu thuẫn, ông Châu lấy dép đánh vào người Kỳ.
Và để trả thù, Kỳ đã lấy kéo đâm vào ngực nạn nhân gây tử vong.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an thị xã Trảng Bàng phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Đến ngay hiện trường tiến hành điều tra và bắt giữ đối tượng Kỳ.
Kỳ đã từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng có hành vi mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.
Đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Vào sáng ngày hôm qua, công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 19 đối tượng.
Đang mua bán trái phép chất ma túy tại nhà riêng của Phạm Bá Tú.
Tại ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây lực lượng công an phát hiện 5 gói ni lông màu trắng.
Và 9 đoạn ống nhựa bên trong đều chứa ma túy dạng tổng hợp và heroin.
Với tổng trọng lượng khoảng 8,37 gam ma túy.
Đồng thời phát hiện nhiều dụng cụ để sử dụng chia nhỏ ma túy.
Và một số vũ khí tại nơi ở của Tú.
Qua đấu tranh, công an xác định Tú là đối tượng cầm đầu.
Trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Và giúp sức cho Tú còn có Nguyễn Hữu Toàn.
Toàn thường xuyên lui tới nhà của Tú để lấy ma túy và đi giao cho các con nghiện.
Qua test nhanh, tất cả các đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội vừa tạm giữ hình sự và ra lệnh giữ người đối với.
Một đối tượng về hành vi cướp tài sản và không tố giác tội phạm.
Hầu hết những đối tượng này đều đang trong độ tuổi từ 17 đến 21 tuổi.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Đối tượng Tiến rủ cả nhóm hẹn gặp đánh nhau với một nam thanh niên.
Có nickname Facebook Nhất Sinh.
Nhóm thanh niên này đã tập trung tại khu vực ngã năm thị trấn Văn Giang, Hưng Yên.
Cùng rất nhiều hung khí để thực hiện hành vi vi phạm của mình. Lúc chuẩn bị nhau.
Thì bọn em có một phóng lợn, một kiếm nhật.
Bình xịt cay với cả ba ton, gậy ba khúc với một típ sắt này hết.
Em dùng tiếp sát vụt vào đầu xe ạ.
Lúc đấy em hành động theo bản năng thôi và em chưa nghĩ được.
Còn bây giờ thì em biết là mình sai.
Khi đến địa điểm hẹn gặp nhưng không thấy nhóm thanh niên có nick Facebook Nhất Sinh.
Nhóm của Tiến đã tiếp tục di chuyển đến đoạn đường Nguyễn Văn Cử, Long Biên.
Tại đây, nhóm thanh niên đã có hành vi cướp xe máy và dùng tuyếp sắt, kiếm, mũ bảo hiểm.
Để đuổi đánh nhóm nạn nhân đang đỗ xe bên lề đường.
Vì hiểu lầm đây là nhóm thanh niên mình hẹn gặp.
Em đánh nhau xong thì em có đuổi theo một em một.
Em đèo bạn với cả thêm một xe nữa ba.
Sau đuổi theo lên qua đoạn cầu Đông Trù, đối tượng đấy quay đầu bỏ chạy.
Thì gặp ba xe sấp ba sau thì bị xe sấp ba sau cầm gậy tiếp sắt. Vụt.
Ngã lọng trọng ra và ngã ra thì bỏ xe chạy.
Thế là có một anh shop ba ở sau đấy, thế là lấy xe đấy về.
Hiện nay, việc xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội và có hành vi hẹn gặp.
Để giải quyết bằng bạo lực xảy ra rất nhiều.
Đặc biệt là với những đối tượng còn đang là thanh thiếu niên.
Điều này đặt ra vấn đề cấp thiết trong việc quản lý con em của mỗi gia đình.
Qua cái sự việc này thì cũng cảnh báo đến đối với các bậc phụ huynh.
Thì lứa tuổi mà của các cháu vi phạm đều là.
20 hoặc là dưới, chưa đủ tuổi thành niên.
Cái việc đấy thì là các gia đình phải có sự quản lý giáo dục trong cái dịp Tết.
Cũng như là cái giao xe cho các cháu khi ra ngoài đường.
Ngoài ra thì cái mối quan hệ của các cháu thì cũng cần có sự là kiểm soát.
Ngoài cái hậu quả về cái việc là cướp tài sản.
Thì cũng là có hai người bị hại cũng bị chém.
Công an huyện Đông Anh cũng phối hợp với phòng pc 02 đã tổ chức truy xét.
Và làm rõ và bắt giữ đối với các đối tượng.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ và mở rộng điều tra.
Làm rõ từng hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với các bị can về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư phát triển nhà và xây dựng Tây Hồ.
Có địa chỉ tại số 2 ngõ 9 phố Đặng Thai Mai, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Tất cả các quyết định khởi tố đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh phê duyệt.
Vào ngày hôm nay, ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã thi hành.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở chỗ làm việc đối với Tân Tú Hải, 61 tuổi.
Trú tại quận Đống Đa, Hà Nội, là thành viên hội đồng quản trị, nguyên tổng giám đốc công ty Tây Hồ.
Đặng Quan Tuấn, 51 tuổi, ở quận Cầu Giấy, Hà Nội, nguyên chủ tịch hội đồng công ty Tây Hồ.
Phạm Việt Anh, 46 tuổi, ở quận Ba Đình, Hà Nội, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ.
Và Chu Thị Ngọc Nga, 60 tuổi, ở quận Tây Hồ, Hà Nội là trưởng ban kiểm soát công ty Tây Hồ.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ các hành vi vi phạm có liên quan đến vụ án.
Trần Anh Tuấn sinh năm 1982 là giám đốc công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát.
Tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Vĩnh Long khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào ngày 27 tháng 9 năm 2018, Ban Quản lý Dự án Lưới điện miền Nam.
Ký hợp đồng tư vấn giám sát thi công xây dựng phần móng thuộc công trình phân pha.
Dây dẫn đường dây 110 kV Vĩnh Long Vũng Liêm có giá trị hợp đồng trên 417 triệu đồng.
Với công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát do Trần Anh Tuấn làm giám đốc.
Trần Anh Tuấn đã dùng thủ đoạn gian dối.
Sử dụng chứng chỉ hành nghề giám sát không rõ nguồn gốc.
Làm khống hợp đồng lao động với hai cán bộ giám sát xây dựng để đủ điều kiện tham gia dự thầu và được chỉ định thầu.
Quá trình thực hiện hợp đồng tư vấn giám sát, Tuấn không thực hiện công việc giám sát công trình theo quy định.
Mà chỉ căn cứ vào số liệu hình ảnh của các đơn vị thi công cung cấp để hợp thức hóa việc giám sát và nghiệm thu công trình.
Trần Anh Tuấn đã quyết toán số tiền thực hiện hợp đồng trên 167 triệu đồng.
Số còn lại chưa quyết toán thì bị cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện.
Do công trình không được giám sát nên các đơn vị thi công đã rút ruột công trình, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng của công trình. Kính thưa quý.
Ngày 14 tháng 2, Công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài khám nghiệm hiện trường tử thi.
Và điều tra làm rõ vụ án gây chết người xảy ra tại ấp 4 xã Tân Thành.
Và nạn nhân là anh Nông Văn Hoàng, 39 tuổi, trú tại ấp 4 xã Tân Thành.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, do nghi ngờ anh Nông Văn Hoàng có quan hệ tình cảm với vợ của mình là chị Nông Thị Thủy, 36 tuổi, trú phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Nên Bế Văn Duẩn 37 tuổi, trú phường Tiến Thành, mang theo dao nhọn đi từ nhà mình đến phòng trọ của anh Hoàng.
Ở ấp 4 xã Tân Thành để tìm anh Hoàng giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây giữa Duẩn và Hoàng xảy ra cãi cọ dẫn tới đánh nhau.
Trong lúc giằng co, Duẩn rút dao từ trong người ra đâm nhiều nhát vào người anh Hoàng, khiến anh này gục ngã.
Nạn nhân sau đó được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước nhưng đã tử vong.
Bế Văn Duẩn sau khi gây án đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi của mình.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và lệnh tạm giam và các quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát cùng các cấp đối với đối tượng là Phạm Văn Chức.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại phường.
Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Theo điều tra, Phạm Văn Chức đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Vườn Xanh Bình Dương thuộc phường Phú Mỹ.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương và chỉ đạo công nhân sản xuất nệm giả một thương hiệu khác trên thị trường.
Khai nhận tại cơ quan công an, toàn bộ quá trình đều do Chức trực tiếp quản lý điều hành.
Các công nhân làm theo sự chỉ đạo và không biết gì về thủ tục pháp lý đối với việc sản xuất gia công nệm mà họ đang thực hiện.
Đối với việc tiêu thụ nệm, Chức khai sau khi đã sản xuất thành phẩm thì bên đặt mua sẽ thuê xe ô tô tải.
Đến địa điểm sản xuất để vận chuyển hàng mang đi và thanh toán bằng tiền mặt.
Tổng số hàng giả bị cơ quan chức năng phát hiện thu giữ là 209 tấm nệm với tổng giá trị gần 230 triệu đồng.
Ngay sau khi tống đạt các quyết định, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cùng viện kiểm sát cung cấp.
Đã khám xét nơi ở làm việc của đối tượng Chức theo quy định và thu giữ các tài liệu liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày 14 tháng 2, bị cáo Tất Thành Cang, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã kháng cáo bản án sơ thẩm vụ án.
Xảy ra ở công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IBC và công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Bị cáo Tất Thành Cang đề nghị cơ quan xét xử phúc thẩm xem xét lại toàn bộ nội dung bị cáo bị tòa sơ thẩm quy kết.
Bị cáo cho rằng mức án hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên là quá nặng.
Bị cáo Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên IBC cũng đề nghị xem xét lại tội danh và mức án.
Bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc, thành viên hội đồng thành viên IBC.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco và 9 bị cáo khác gửi đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt ông Tất Thành Cang, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm.
mười năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Phạt ông Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc, thành viên hội đồng thành viên công ty IBC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sadeco 20 năm tù về hai tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và tội tham ô tài sản. Những bị cáo còn lại lãnh mức án từ 2 năm tù cho hưởng án treo đến 13 năm tù. Kính thưa quý vị.
Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị này đã nhận hồ sơ phúc thẩm vụ án xảy ra tại Sakri.
Qua đó thì có 7 trên 19 bị cáo kháng cáo bản án sơ thẩm.
Tuy nhiên thì bị cáo Hồ Văn Ngon, cựu phó tổng giám đốc Sacri, là một trong số 7 người kháng cáo bản án sơ thẩm.
Đã tử vong do bị ung thư trước xét xử phúc thẩm.
Tại phiên tòa sơ thẩm hồi tháng 12 năm 2021, bị cáo Hồ Văn Ngon bị Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt 5 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Ngon kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm. Quá trình xét xử tại tòa.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Sagri cũng đã có đơn xin xét xử vắng mặt để chữa bệnh và bảo lưu toàn bộ lời khai tại cơ quan điều tra.
Liên quan sai phạm xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sagri.
Tại phiên sơ thẩm ngày 18 tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, 6 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Trần Trọng Tuấn, nguyên giám đốc Sở Xây dựng, lệnh 6 năm tù cùng về tội danh trên.
Bị cáo Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sagri, bị phạt 25 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tội tham ô tài sản.
Ba bị cáo khác bị phạt mức án từ 3 năm tù treo đến 20 năm tù giam.
Sau bản án sơ thẩm, bị cáo Lê Tấn Hùng, Trần Vĩnh Tuyến và năm bị cáo khác có kháng cáo.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm kháng nghị một phần bản án sơ thẩm.